Chỉ vài ngày trước khi Tổng thống Mỹ Barack Obama có chuyến thăm lịch sử đến quốc gia láng giềng.
Đây là bước đột phá của Liên minh châu Âu, vốn đang bị coi là luôn chậm chân hơn so với Mỹ trong việc tiếp cận quốc đảo giàu tiềm năng này.
Ngày 20 tháng 7 năm 2015, Mỹ và Cuba mở cửa lại đại sứ quán ở mỗi nước, chính thức đánh dấu chấm hết cho thời kỳ đóng băng quan hệ song phương.
Từ bấy đến nay, hai nước không ngừng nỗ lực bình thường hóa quan hệ sau nửa thế kỷ đối đầu bằng những bước đi cụ thể như nối lại đường bay thương mại, hệ thống tài chính ngân hàng và viễn thông.
Tôi chính thức thông báo vào cuối tháng 3 này, tôi sẽ có chuyến công du tới Cuba.
Đây sẽ là chuyến viếng thăm đầu tiên của Tổng thống Mỹ.
Đến Cuba sau gần 90 năm.
Chừng đó những nỗ lực cũng đã cho thấy EU đã đi sau Mỹ khá xa trong quan hệ với Cuba, nhưng con đường bình thường hóa quan hệ Mỹ-Cuba vẫn còn nhiều chông gai.
Các biện pháp bao vây cấm vận và trừng phạt Cuba của Mỹ vẫn chưa hoàn toàn được dỡ bỏ, làm cho cặp quan hệ song phương này trong thực chất vẫn chưa thể thực sự bình thường.
Những ứng cử viên Đảng Cộng Hòa đang tham gia vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Đều phản đối sự ấm lên trong quan hệ Mỹ Cuba.
Chỉ có Quốc hội Mỹ, chứ không phải ông Obama mới có quyền quyết định chuyện này, mà Quốc hội Mỹ hiện do Đảng Cộng hòa kiểm soát.
Đây chính là cơ hội của EU để khắc phục tình trạng chậm chân hơn so với Mỹ trong bình thường hóa quan hệ với Cuba, thậm chí có thể tiến nhanh hơn và xa hơn Mỹ trong thúc đẩy phát triển quan hệ hợp tác với Cuba, Is currently Havana's second largest trading partner after Venezuela, with over $3.6 billion in bilateral trade in 2013. European countries are currently major investors in Cuba's development, particularly in the tourism industry. đặc biệt về kinh tế, thương mại và đầu tư.
Thỏa thuận đánh dấu một giai đoạn mới trong quan hệ.
Song phương, một biểu hiện mang tính lịch sử về sự tin tưởng và hiểu biết giữa hai bên.
Thỏa thuận sẽ mở đường cho một loạt quan hệ hợp tác giữa châu Âu và Cuba trong các dự án đa dạng, từ bảo vệ môi trường cho tới hiện đại hóa hệ thống thu thuế của Cuba.
Cho tới trước ngày 11 tháng 3, Cuba là nước duy nhất tại Mỹ Latin chưa ký thỏa thuận trên với Liên minh châu Âu, dù đã ký hiệp định song phương với 15 quốc gia thành viên của khối.
Thỏa thuận này được đánh giá là bước đi đột phá, ghi dấu.